Diễn ra vào tối ngày 20 tháng 1 tại Hà Nội, lễ trao giải thưởng VinFuture hội tụ nhiều tên tuổi kiệt xuất thế giới.
Và công bố những sáng kiến phát minh có tác động lên hàng triệu người.
Sự kiện đưa Việt Nam trở thành tâm điểm của giới khoa học trên toàn cầu, góp phần định vị Việt Nam là điểm đến mới của khoa học công nghệ thế giới.
Đồng thời tạo cơ hội kết nối, tạo mối quan hệ hợp tác trực tiếp đa chiều giữa các nhà khoa học quốc tế và Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và trao giải thưởng cao nhất.
Giải thưởng khoa học công nghệ thường niên toàn cầu VinFuture là một trong những giải thưởng khoa học công nghệ thường niên có giá trị lớn trên thế giới.
Được trao bởi quỹ VinFuture ra mắt tháng 12 năm 2020.
Quỹ VinFuture là quỹ hoạt động phi lợi nhuận do Chủ tịch Tập đoàn Vingroup sáng lập.
Hoạt động cốt lõi của quỹ là trao giải thưởng VinFuture hàng năm cho các phát minh khoa học công nghệ đột phá.
Đã, đang hoặc có tiềm năng tạo ra thay đổi ý nghĩa trong cuộc sống của con người.
Tất cả chúng tôi ban đầu khi đến với Việt Nam đều cảm thấy được chào đón và chúng tôi cũng có thể cảm nhận được sự hào hứng.
Và niềm đam mê về việc xây dựng nên một tương lai tốt đẹp hơn. Điều đó rất mới lạ và vì vậy là niềm vinh hạnh của chúng tôi.
Chúng tôi biết rằng tương lai của thế giới phụ thuộc vào tất cả các quốc gia. Việt Nam đang vươn lên trở thành quốc gia dẫn đầu.
Chúng ta cần hiểu rõ những gì chúng ta có thể làm. Tốc độ của sự thay đổi diễn ra tại Việt Nam tương đối nhanh.
Và điều đó cũng rất quan trọng.
Đặc biệt, ngay trong mùa đầu tiên, giải thưởng khoa học VinFuture đã thu hút được sự quan tâm mạnh mẽ.
Của cộng đồng các nhà khoa học thế giới, với hơn 1.200 đăng ký đến từ 654 trường đại học hàng đầu.
Viện nghiên cứu nổi tiếng và 42 viện hàn lâm khoa học quốc gia uy tín toàn cầu.
Giải thưởng đã tiếp nhận gần 600 dự án tranh giải, trong đó có gần 100 dự án đến từ các nhà khoa học.
Nằm trong top 2% các nhà khoa học.
Được trích dẫn nhiều nhất thế giới. Các nhà khoa học nữ cũng có sự góp mặt ấn tượng với tỷ lệ 34,3% trong tổng số ứng viên.
Chị cảm thấy là phụ nữ mình vẫn có thể làm tốt như là nam giới.
Đó thì thành chị hy vọng là bên cái giải VinFuture Prize rất là đặc biệt là mình có một cái giải riêng dành cho phụ nữ làm ngành khoa học.
Thì đó là cũng là một cái điều để mà cho thế giới thấy rằng là.

để mà thuyết phục nhiều phụ nữ sẽ cố gắng đi vô văn hình khoa học

Những cái người mà phụ nữ mà được đề cử năm nay là rất là xuất sắc.
Mà mình chỉ được cho giải chỉ có một người thôi.
Thì chị hy vọng là trong tương lai nữa sẽ có rất là nhiều phụ nữ.
Từ Việt Nam và mọi thế giới là sẽ tiếp tục tham gia vào.
để được đề cử trong cái vinfuture pride
Được đề cử trong cái VinFuture Prize.
Các dự án đã trải qua nhiều vòng xét duyệt bởi 12 thành viên của hội đồng sơ khảo và sau đó là 11 thành viên của hội đồng giải thưởng.
Hệ thống giải thưởng gồm 4 hạng mục, trong đó giải thưởng chính có giá trị lên đến 3 triệu đô la Mỹ, khoảng 70 tỷ đồng.
Là một trong các giải thưởng thường niên lớn nhất từ trước đến nay trên thế giới, giải thưởng này đã được trao cho ba nhà khoa học.
Katalin Kariko, Drew Weissman và Peter Rooster Kulit với công trình vaccine mRNA, công nghệ đột phá để cứu sống con người.
Cùng với giải thưởng chính là ba giải đặc biệt, mỗi giải trị giá 500.000 đô la Mỹ, khoảng 11,5 tỷ đồng.
Dành cho các nhà khoa học nghiên cứu trong các lĩnh vực mới, nhà khoa học nữ và nhà khoa học đến từ các nước đang phát triển.